Tại thành phố Nha Trang, Học viện Hải quân Việt Nam đã có buổi tiếp đoàn Hải quân Liên bang Nga.
Do Đô đốc Vladimir Ivanovich, tư lệnh hải quân làm trưởng đoàn.
Tại buổi tiếp, lãnh đạo Học viện Hải quân Việt Nam đã điểm lại những nét chính trong quan hệ ngoại giao.
Giữa hai nước nói chung, giữa quân đội và hải quân hai nước nói riêng.
Bảy năm trước, vào năm 1950, Liên Xô là một trong những nước đầu tiên trên thế giới công nhận.
Và chính thức thiết lập quan hệ ngoại giao với Việt Nam, đặt nền móng cho tình hữu nghị bền chặt.
Và quan hệ hợp tác tốt đẹp giữa hai nước sau này.
Những năm qua, nhiều cán bộ, giảng viên của Học viện Hải quân học tập tại Liên Xô và Liên bang Nga.
Học viện Hải quân đã đón nhiều đoàn khách, chuyên gia đến thăm, giao lưu, hỗ trợ kỹ thuật, trao đổi chuyên môn.
Đó là những việc làm rất có ý nghĩa, góp phần thắt chặt hơn nữa quan hệ hữu nghị.
Hợp tác gần gũi, thân thiết giữa hai quốc gia dân tộc.